Vâng, và bây giờ thì chúng ta đã có một câu hỏi, đó là câu hỏi của bạn Nguyễn Thanh Hải ở Cần Thơ.
Thắc mắc là: thưa bác sĩ Hoài Nam, làng ung thư tôi nghe rất là nhiều nhưng không biết là có phải do nguồn nước hay không?
Nếu gia đình chúng tôi sử dụng các nguồn nước không sạch, liệu rằng chúng tôi có bị ung thư hay không?
Như là ung thư gan hay là ung thư ruột chẳng hạn. Xin cảm ơn bác sĩ.
Nguyên nhân của ung thư thì có rất nhiều nguyên nhân.
Nguyên nhân do di truyền, nguyên nhân đột biến gen.
Trong đó cái vấn đề nhiễm độc nguồn nước là một cái nguyên nhân rất quan trọng.
Cho nên là ở những người nào thường sống ở những nơi mà cái nguồn nước nó không bị ô nhiễm.
Thì cái khả năng ung thư tăng lên rất là cao.
Đặc biệt là các bệnh ung thư đường tiêu hóa hoặc ung thư ngoài da.
Đó là những cái mà bệnh ung thư rất hay thường gặp ở Việt Nam.
Vậy là chúng ta cũng cần phải thận trọng khi mà chúng ta sử dụng các nguồn nước này.